Đến chiều tối qua, lũ tại các sông ở Quảng Ngãi vẫn dâng cao, nhiều xã, khu dân cư ở các huyện Tư Nghĩa.
Bình Sơn tiếp tục bị cô lập, hàng nghìn ngôi nhà chìm trong nước lũ. Tỉnh đoàn Quảng Ngãi đã.
Huy động lực lượng thanh niên tiếp cận cứu trợ nhu yếu phẩm cho các hộ dân xã Nghĩa Điền.
Huyện Tư Nghĩa đang bị cô lập nhiều ngày qua. Tại đây, từng thùng mì tôm nước suối được.
Vận chuyển bằng thuyền nhôm vượt quãng đường dài vào sâu thôn Điền An và các khu dân cư ốc đảo.
Bị cô lập. Mặc mưa lớn, nước chảy xiết, các đoàn viên thanh niên vẫn tiếp cận, đưa hàng cứu trợ.
Đến với hơn 200 hộ dân các thôn xóm bị chia cắt bởi nước lũ dâng cao. Mưa lũ cái giờ thì gia đình cũng chuẩn bị những cái vật dụng gì đó rồi lên cao rồi mình sắp xếp những công việc sắp đấy, rồi mình cũng chuẩn bị các loại thức ăn, thực phẩm để mà mình tạo điều kiện mình qua nhà. Đoàn đã đến thăm cấp cho gia đình những.
Tại các huyện Bình Sơn, Tư Nghĩa, nước tiếp tục dâng cao, cô lập người dân các xã ven sông Vệ.
Sông Trà Bồng. Trong đêm mùng 5 tháng 11 và sáng nay, lực lượng thanh niên tình nguyện cùng chính quyền.
Địa phương tiếp tục chuyển hàng, các nhu yếu phẩm đến cho người dân ở các vùng trũng thấp bị cô lập.
Nhiều ngày qua. Đây là đoàn cứu trợ đầu tiên về với bà con vùng lũ Quảng Ngãi. Sau đợt này, tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục cứu trợ cho vùng rốn lũ bị cô lập. Khi chúng tôi được nhận được thông tin là có nhiều khu vực bị cô lập thì mặc dù thời tiết đang diễn biến phức.
Trong những ngày tới, các lực lượng xung kích tỉnh Quảng Ngãi và chính quyền địa phương.
Tiếp tục huy động lực lượng triển khai phương án hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Ngay sau khi lũ rút.